ngôi nhà này chính là ngôi nhà bác đã ở từ ngày hai mươi một tháng năm đến cuối tháng năm năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm những ngày đầu khi người mới về tân trào
theo bà mai kể lại người dân trong thôn năm ấy phần lớn không biết bác chính là bác hồ mà chỉ biết gọi bác là ông ké
Ngôi nhà của cụ Nguyễn Tiến Sự, thôn Tân Lập. Ngôi nhà này chính là ngôi.
khi bác còn ở trong căn nhà này bác cũng ăn cơm với mọi người trong gia đình
hôm nào bác cũng làm việc đến khuya và dậy rất sớm
Tuy nhiên, để bảo đảm bí mật sau ít ngày ở nhà cụ Sự, Bác Hồ đã chuyển lên ở trên lán Nà Nưa.
Căn lán Nà Nưa, nơi Bác Hồ đã ở và làm việc từ cuối tháng 5 đến ngày 22 tháng 8 năm 1945.
Để chuẩn bị và lãnh đạo cuộc tổng khởi nghĩa tháng 8 năm một nghìn.
Căn lán được dựng theo kiểu nhà sàn của đồng bào miền núi, đáp ứng yêu cầu của Bác đề ra là gần nước, gần dân.
Xa đường quốc lộ, thuận đường tiến, tiện đường thoái.
Lán có hai gian nhỏ, gian bên trong là nơi bác nghỉ ngơi, gian bên ngoài là nơi bác làm việc và tiếp khách.
Thời gian Bác Hồ ở và làm việc tại căn lán Nà Nưa do điều kiện vô cùng khó khăn và vất vả.
Nên vào cuối tháng 7 năm 1945, Bác Hồ kính yêu đã ốm rất là nặng, tưởng chừng như không thể qua khỏi được nữa.
Chính tại căn lán đơn sơ vách nứa Nà Nưa.
trước tình hình bác hồ ốm rất là nặng bác hồ đã bắt đầu làm việc tại căn lán nà nưa
Như vậy, đồng chí Võ Nguyên Giáp đã xin phép Bác Hồ để đi tìm người chữa bệnh cho Bác.
Khi đó cũng rất là may, được sự mách bảo của bà con Tân Trào, đồng chí Võ Nguyên Giáp có tìm được một ông cụ lao già.
Người dân tộc thiểu số và đón cụ Lăng Già đó lên trên căn lán Nà Nưa để chữa bệnh cho bác.
Đến đầu tháng 8 năm 1945, sức khỏe của Bác Hồ đã bình phục trở lại được và người đã gượng dậy tiếp tục làm việc được ngay.
Theo các nhà nghiên cứu lịch sử.
Thời kỳ tiền khởi nghĩa, mọi văn bản, chỉ thị chỉ đạo tổng khởi nghĩa đều được khởi thảo tại căn lán Nà Nưa này.
Vì thế, lán Nà Nưa còn được ví như một phủ chủ tịch bằng tre nứa.
Tại căn lán đơn sơ giản dị này, giữa lúc bị ốm nặng, bác đã dặn lại đồng chí Võ Nguyên Giáp.
Lúc này, thời cơ thuận lợi đã tới.
Dù hy sinh tới đâu, dù phải đốt cháy cả dãy Trường Sơn.
Cũng phải kiên quyết giành cho được độc lập.

Xúc động và cảm phục có lẽ là cảm giác chung của mỗi người dân khi về thăm lại nơi ở và làm việc của Bác trong thời kỳ cách mạng.
Còn với người dân ở Tân Trào, đó là niềm tự hào.
Những câu chuyện về Bác Hồ trong những ngày người còn sống và làm việc ở Tân Trào.
Được người dân trong xã truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác.
và mỗi khi đến xã hồ bác hồ sẽ có một tình thần tự hào
Đến dịp sinh nhật Bác, những câu chuyện về Bác lại trở nên sống động hơn trong lòng mỗi người dân nơi đây.
Trong ký ức của người dân Tân Trào, Bác vĩ đại và vô cùng giản dị.
Mặc dù bận rất nhiều việc nhưng bác vẫn thường xuyên quan tâm thăm hỏi người dân trong xã.
Người còn cùng với bà con lao động, nói chuyện với cán bộ chiến sĩ, động viên người dân hăng hái tham gia lao động sản xuất.
Bác ra đây thì bác cũng thấy ruộng cạn.
Mà dân thì chuẩn bị cấy rồi, thì bác đi xuống đắp cái bờ ruộng lại, giữ nước lại để cho dân cấy lúa.
Không biết bác là Bác Hồ đâu mà chúng tôi chỉ biết là ông Ké.
Ông kế cách mạng tức là tất cả cái đoàn cách mạng về đây thì có ông ấy là già nhất.
Thế chúng tôi gọi ông Ké, thế còn bên quân đội với các thứ gọi đồng chí già chứ không ai gọi Bác Hồ.
Đến khi về sau này tôi biết đây là Bác Hồ.
Tháng 5 năm 1945, trước những diễn biến mau lẹ và yêu cầu của tình hình cách mạng.
Bác Hồ chuyển từ Cao Bằng về Tuyên Quang để chỉ đạo phong trào cách mạng cả nước.
Người đã chọn xã Tân Trào làm thủ đô khu giải phóng, căn cứ địa cách mạng của cả nước.
Từ Tân Trào, những chủ trương chỉ thị của Bác, của Đảng đã chuyển đi khắp miền đất nước.
Tại đây, Trung ương Đảng và Bác Hồ đã có những quyết định quan trọng.
Tổng khởi nghĩa, giành chính quyền trong cả nước tháng 8 năm 1945.
Trên địa bàn xã Tân Trào hiện có 47 di tích lịch sử.
Trong đó có những di tích gắn liền với năm tháng hoạt động của Đảng, của Bác Hồ.
Như lán Nà Nưa, đình Hồng Thái, đình Tân Trào, cây đa Tân Trào, lán Hang Bòng.
Phát huy truyền thống quê hương cách mạng, người dân ở Tân Trào đã đoàn kết, nỗ lực phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.

Ra diện mạo mới cho vùng quê vốn còn nhiều khó khăn trước đây.
Về Tân Trào hôm nay, sự thay đổi đã hiện rõ.
Đường liên xã, trục chính của xã được nhựa hóa, 100% đường nội thôn, liên thôn và trên 50% đường nội đồng được bê tông hóa.
Để thực hiện tốt cái chương trình phát triển kinh tế, đảm bảo cái an sinh xã hội cho đồng bào nhân dân các dân tộc tại khu căn cứ địa cách mạng.
Cấp ủy chính quyền địa phương cũng đưa ra các giải pháp để phát triển kinh tế, đặc biệt là phát triển kinh tế về sản xuất nông lâm nghiệp.
Chuyển đổi cái cơ cấu cây trồng vật nuôi, song hành với cái nội dung đó thì phát triển về cái ngành du lịch, khai thác cái tiềm năng sẵn có của khu di tích quốc gia đặc biệt Tân Trào.
Cách đây 5 năm, Tân Trào là xã đầu tiên trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đạt chuẩn nông thôn mới.
Hiện tất cả các thôn trên địa bàn xã đều có nhà văn hóa, sân thể thao đạt chuẩn.
Xã không còn nhà tạm, nhà rột nát.
Trên 97% hộ dân được sử dụng điện an toàn theo yêu cầu của ngành điện.
Trường học trên địa bàn xã đạt chuẩn quốc gia.
Trên 90% số người trong độ tuổi lao động có việc làm thường xuyên.
Thu nhập bình quân đầu người trên địa bàn xã đạt trên 30 triệu đồng một người một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm còn ba bốn.
Trong cái thời gian tới là đẩy mạnh cái cơ cấu cây trồng vật nuôi để mà phát triển kinh tế về nông lâm nghiệp.
Chuyển đổi cái cơ cấu cây trồng vật nuôi, khai thác cái tiềm năng du lịch sẵn có trên địa phương.
Để mà phát triển cái ngành du lịch, nâng cao cái đời sống của nhân dân và phấn đấu.
Trong đến những năm 2020 thì xã Tân Trào sẽ đạt được khoảng.
Tầm 35 đến 37 triệu đồng trên người trên năm.
Chắc chắn với những kết quả đã đạt được cùng sự chung sức đồng lòng của chính quyền và nhân dân địa phương.
Tân Trào sẽ ngày càng phát triển, xứng đáng là trung tâm, thủ đô khu giải phóng, thủ đô kháng chiến.